Thưa quý vị, số phận của hai mẹ con chị Phạm Thị Hoa trong vụ lở núi ở thôn Phước Lộc, xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang lúc này vẫn đang là một dấu hỏi.
Tại hiện trường, hàng trăm cán bộ chiến sĩ, các lực lượng công an, quân đội phối hợp với chính quyền địa phương vẫn đang túc trực khẩn trương tìm kiếm dấu tích của hai mẹ con trong điều kiện thời tiết rất bất lợi.
Đó là mưa đã tạm ngưng, tuy nhiên do mưa kéo dài nên lượng đất đá sạt lở nhiều và đang tiếp tục có nguy cơ sạt lở bất cứ lúc nào.
Phóng viên Văn Nhất tại hiện trường tiếp tục thông tin chi tiết.
Do mưa lớn kéo dài nhiều ngày, gần 2 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 20 tháng 12, hàng trăm mét khối đất đá từ trên núi Phi Châu, thôn Phước Lộc, xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang, sạt lở xuống, vùi lấp và làm đổ sập hoàn toàn 4 căn nhà.
Và đây là những gì còn lại.
Tiếng đá xuống đất xuống đầu tiên đó là.
Lúc đó là tôi vùng dậy, tôi có la xóm nhưng mà không thấy ai dậy hết.
Rồi tôi mới kêu ba đứa con tôi.
Đó là nó dậy, dậy bắt đầu nó chạy.
Tôi nghe đất xuống nữa, tôi chạy chạy chạy vòng đường đây.
Tôi chạy đến đây tôi víu là đất nó chỉ nở tới đây thôi.
Tôi chạy đường dưới là không kịp.
Đấy, bắt đầu tôi mới thấy sụp nhà, sụp nhà, sụp cửa.
Bắt đầu thấy nghe là có người kêu là cứu.
Là chạy vô cứu cha con ông Sinh trước, 5 người là cứu khỏi đi cấp cứu.
Còn mới đầu lại qua bên kia nghe cứu thì hai vợ chồng thằng Quang.
Cứu được cả hai vợ chồng ra đi cấp cứu hết rồi.
Lực lượng chức năng đã có mặt ngay trong đêm, khẩn trương tổ chức công tác cứu hộ.
Người bị thương được đưa đi cấp cứu kịp thời và tình hình sức khỏe đều đã ổn định.
Hai nạn nhân bị chết tại chỗ là bà Phạm Thị Cư, 71 tuổi, và cháu Lê Anh Khang, 4 tuổi, cháu nội bà Cư.
Có ít nhất hai nạn nhân được xác định mất tích là hai mẹ con chị Phạm Thị Hoa, 45 tuổi, cháu Phạm Cao Sang, 19 tuổi.
Tỉnh cũng đã yêu cầu là thành phố Nha Trang khẩn trương tiến hành là hỗ trợ kiểm tra những thiệt hại để hỗ trợ bà con.
Các lực lượng chức năng sẽ tập trung sau khi giải quyết cái cấp cứu xong.
Cũng sẽ hỗ trợ bà con khắc phục lại cái tình trạng hư hỏng nhà cửa và đảm bảo cái đời sống bà con.
Tại hiện trường lúc này, hàng trăm cán bộ chiến sĩ các lực lượng công an, quân đội phối hợp với chính quyền địa phương.
Tiếp tục khẩn trương tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Mưa đã tạm ngưng, lực lượng cứu hộ đã tập trung toàn bộ lực lượng, phương tiện tới căn nhà được xác định có hai mẹ con chị Phạm Thị Hoa.
Tuy nhiên, do lượng đất đá sạt lở nhiều và đang tiếp tục có nguy cơ sạt lở.
Nên công tác cứu hộ cũng phải được thực hiện thận trọng.
Ưu tiên của lực lượng chức năng lúc này là dồn toàn lực tìm kiếm nạn nhân mất tích trong thời gian nhanh nhất.